Đến tiệm vàng giả mờ mua vàng, sau đó cướp giật 5,4 chỉ vàng rồi bỏ chạy.
Đối tượng Vũ Tiến Giáp, chú thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị công an thành phố Phúc Yên nhanh chóng bắt giữ sau một giờ gây án.
Vào khoảng mười tám h ngày 30 tháng 4 năm 2022, Vũ Tiến Giáp điều khiển xe mô tô.
Theo hướng từ huyện Bình Xuyên đến thành phố Phúc Yên với mục đích nhìn thấy ai sơ hở.
Thì sẽ cướp giật tài sản.
Khi đi đến phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên, Giáp nhìn thấy hiệu vàng Thủy Trinh vắng khách.
Nên đã vào giả mua vàng.
Lợi dụng thời cơ, Giáp đã cướp một sợi dây chuyền vàng 5,4 chỉ.
Trị giá tài sản khoảng gần 16 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Bị chủ hiệu vàng truy hô, Giáp đã bỏ xe mô tô tại hiện trường.
Và sau đó bắt xe taxi về nhà.
Tại cơ quan công an, Giáp khai nhận do áp lực vì bị đòi nợ.
Nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Trước khi thực hiện hành vi này, Giáp đã chuẩn bị và ngụy trang.
Một biển số xe để không bị phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã thu hồi các tăng vật liên quan vụ án.
Đồng thời hoàn thiện hồ sơ vụ án để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.